Thưa quý vị và các bạn, những ngày đầu xuân năm mới này, về với chợ Viềng hay lễ khai ấn đền Trần của Nam Định.
Du khách còn có thể tham quan rất nhiều làng nghề thủ công truyền thống trên địa bàn tỉnh.
Nổi tiếng với những sản phẩm chạm khắc tinh xảo và có tính mỹ thuật cao, Yên Ninh Ý Yên được biết đến như là một trong những thủ phủ của đồ gỗ mỹ nghệ.
Giữa bao làng nghề trên khắp cả nước thì đồ gỗ Yên Ninh vẫn tạo được một chỗ đứng riêng trên thị trường nhờ sự khác biệt.
Và trong tiểu mục Mỗi ngày một nghề ngày hôm nay sẽ đưa quý vị và các bạn về với vùng đất Yên Ninh và cùng tìm hiểu công việc của những người thợ nơi đây.
Và tới đây bản tin kinh tế tiêu dùng cũng xin được kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại.
Những người thợ chạm khắc gỗ này trẻ về tuổi đời, nhưng thời gian gắn bó với nghề thì không hề ít.
Từ tinh hoa của nghệ thuật chạm gỗ cổ truyền, họ luôn tìm tòi, cải tiến mẫu mã sản phẩm cho phù hợp với xu hướng thị trường cũng như thị hiếu người tiêu dùng.
Nhất nghệ tinh, nhất thân vinh. Từ bao đời nay, con em trong làng vẫn được tiếp xúc và định hướng nghề nghiệp ngay từ khi còn nhỏ.
Những bí quyết làm nghề cũng được truyền từ thế hệ này qua thế hệ khác.

Mỗi khâu có những yêu cầu khắt khe riêng, đòi hỏi kinh nghiệm, tay nghề của người thợ và đều liên quan mật thiết đến chất lượng cuối cùng của sản phẩm.
Pha tái chế này thì nó phải đòi hỏi cũng phải có sức khỏe, xong là phải có tinh nhanh về cái trong nghề nghiệp.
Mình cũng được học hành từ bé rồi, mấy chục năm mình qua nghề rồi thì mình cũng trải nghiệm rồi thì mình cũng nói chung là làm nó cũng đạt được hiệu quả.
Cao. Các cái gỗ đây này, như chúng tôi từ cái gỗ như gốc cây mà chắc như thế này, chúng tôi tái chế thành một cái sản phẩm mà những cái gỗ vụn hoặc mùn cưa chúng tôi cũng phải giữ lại hết đây này.
Để còn chắp gắn vào những chỗ để hoàn thành được một cái sản phẩm cho nó đẹp.
Khó có thể nói hết sự đa dạng của các sản phẩm ở đây.
Từ đồ thờ cúng cho đến vật dụng sinh hoạt.
Từ những mặt hàng có giá trị chỉ vài triệu đồng.
Như giỏ tích, khay trà.
Tới những bộ bàn ghế, giường ngủ, tủ thờ có giá trị cao.
Được làm hoàn toàn bằng các loại gỗ quý như mun, chắc, lim.
Đây là mình là truyền thống là nghề lâu đời rồi.
Thế nhưng mình làm được bằng tay hết.
Thủ công mỹ nghệ bằng tay hết.
Chứ ít làm bằng máy.
Đấy, cho nên là cái đặc trưng ở đây là đục là đẹp nhất.
Ở đây là làm các loại đồ thờ, bàn ghế, sập gỗ, tủ chè.
Và mình nói chung là về truyền thống thì mình làm ở đây lâu đời rồi.
Ông cha thầy đến mình đây cũng là gọi là làm sản phẩm theo đa dạng.
Đang trong cái làng nghề là xã Yên Ninh này.
Hiện tại đây là ba cái tủ thờ là một bộ.
Là làm theo công tử của Bạc Liêu đấy.
Và mình ở Quốc Trạng.
Những ngôi nhà được dựng hoàn toàn từ gỗ này là một trong những sản phẩm có giá trị cao nhất.
Cũng là niềm tự hào của người dân làng nghề bởi sự công phu, cầu kỳ, tinh xảo.
Không chỉ thể hiện trình độ kỹ thuật cao.
Mà còn cho thấy hồn và sắc từ mỗi đường chạm khắc hoa văn, con giống.
Rất độc đáo mà cũng rất đặc trưng.
Làm nên nét khác biệt nổi bật của Yên Ninh so với những làng nghề khác như Đồng Kỵ, An Lão.
Bảo tồn được hồn cốt sản phẩm từ hơn ngàn năm trước cũng là bí quyết để Yên Ninh giữ gìn và phát triển làng nghề.
Khẳng định thương hiệu, chiếm lĩnh thị trường trong nước, từng bước vươn ra khu vực và thế giới.